Để bảo đảm đủ nguồn nước phục vụ sản xuất vụ đông xuân năm 2019-2020, đến nay các đơn vị quản lý 46 hồ chứa của tỉnh Phú Yên đã cơ bản tích đủ nước.
Việc xây dựng phương án bảo đảm nguồn nước là vô cùng cần thiết vì theo dự báo trong năm 2020, tỉnh Phú Yên sẽ gặp khó khăn về nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Phú Yên có hơn 46 hồ chứa nước thủy lợi phục vụ sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt với tổng dung tích hơn 66 triệu mét khối.
Từ sau bão số 6, các đơn vị quản lý hồ chứa thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam đã tiến hành tích nước.
Trong đó có 3 hồ chứa dung tích lớn, mỗi hồ hơn 10 triệu mét khối là Đồng Tròn, Suối Vực và Phú Xuân.
Đến ngày 23 tháng 11, tất cả 46 hồ chứa đã tích được khoảng 98% dung tích thiết kế.
Dự kiến 3 ngày tới sẽ tích đủ và bắt đầu mở nước cấp cho vụ sản xuất đông xuân năm 2019.
Với diện tích hơn 36 hectare cây trồng.
Trong đó có 25.000 hecta lúa. Thì trong thời gian tới thì công ty cũng chỉ đạo là các hồ trực thuộc là tiết kiệm nước và điều tiết bể tưới trong năm, điển hình là vụ đông xuân năm 2019-2020 là ổn và sau đó thì đỡ phục.
Để bảo đảm an toàn hồ chứa và vận hành cấp nước, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Cũng đã lắp đặt 8 trạm đo mưa tại đầu nguồn các hồ chứa nước lớn.
Các trạm đo mưa này sẽ kiểm soát được lượng nước về hồ để có phương án điều tiết qua tràn và chủ động tích, cân đối nguồn nước chống hạn.